Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, Tây Nguyên có mưa và rông vào đêm.
Nam Trung Bộ và Nam Bộ đêm không mưa.
Các khu vực Bắc Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời tiết các khu vực đêm 17 tháng 3, phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Độ ẩm từ 70 đến 98%, nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng vùng đồng bằng và ven biển, đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, độ ẩm từ 70 đến 90%, nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Độ ẩm từ 70 đến 97%, nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 22 độ C.
Khu vực Nam Bộ, mây thay đổi, đêm không mưa, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh, độ ẩm từ 45 đến 94%, nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C.